Những năm gần đây, nhiều nông hộ ở tỉnh Phú Yên chọn trồng xen canh cây đinh lăng với chuối, hồ tiêu và một số loại cây trồng khác để phát triển kinh tế hộ gia đình, mở ra hướng phát triển mới. Nhu cầu làm dược liệu ngày càng tăng, cây đinh lăng hút khách, giá cao lại ổn định, đem lại lợi ích kinh tế lớn cho người dân.
Đây là vườn đinh lăng 2 năm tuổi sen canh chuối cấy mô trên diện tích gần 0,5 hectare của anh Văn ở xã Hòa Phú, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Năm nay, chuối tiếp tục cho ra nhiều buồng, chịu nải, đinh lăng xanh tốt, đang độ đẻ nhánh.
Năm đầu tiên, anh Văn đã thu hoạch đinh lăng bằng hình thức tỉa cành, cắt lá, bán được gần 20 triệu đồng.
Hiện đinh lăng được thương lái thu mua với giá 50 đồng một kg.
Cây từ 5 năm tuổi trở lên, người trồng còn thu hoạch được củ giá bán từ 1 triệu đến 1,5 triệu đồng một kg.
Hiện tại như cây đinh lăng này công dụng như là làm trà, làm rượu, làm thuốc.
Thuốc như hôm trước có công ty Traphaco ở miền Bắc ghé thăm, rồi trung tâm dược liệu miền Trung.
Rồi công ty Trường Sinh Gia Lai dùng làm rượu cũng có ghé thăm mô hình.
Tại xã Sơn Thành Tây cũng thuộc huyện Tây Hòa còn có 20 hộ dân trồng sen canh cây đinh lăng với hồ tiêu.
Theo người dân, đinh lăng rất phù hợp với loại đất xám, với điều kiện thời tiết có nhiều giờ nắng trong năm và ít bị bệnh hại.
Chi phí mua phân bón cũng không nhiều do cây chủ yếu sử dụng phân chuồng có sẵn.
Cây trồng được khoảng 6 tháng là có thể thu hoạch.
Kể cả lá, thân, củ đều có giá trị sử dụng và được các công ty dược liệu thu mua. Đối với cây đinh lăng thì nó mang lại cái hiệu quả kinh tế là nó là coi như là cái cây dược liệu đấy, để coi như làm thuốc thì nó là dùng củ rễ, thân, cành lá.
Thị trường hiện nay thì như là cái cây đinh lăng thì đem lại cái hiệu quả kinh tế rất cao. Huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên có trên 30 hectare trồng xen canh cây đinh lăng với nhiều loại cây trồng khác.
Sau mỗi năm trồng, các vườn đinh lăng cho thu hoạch hàng chục triệu đồng một hectare.
Đây là một trong những cây dược liệu mà trong định hướng trong thời gian tới thì huyện sẽ tạo điều kiện.
Nhất là các cái hộ mà có cái mô hình mà liên kết theo chuỗi rồi cái diện tích mình nó ổn định.
Và các cái hộ mà nó đặc biệt quan tâm tới cái việc mà phát triển các mô hình sản xuất theo cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Mô hình trồng cây dược liệu đinh lăng xen canh nhiều loại cây trồng khác đã giúp nhiều nông dân ở Phú Yên có nguồn thu nhập cao, ổn định.
Hứa hẹn mở ra hướng đi mới trong phát triển kinh tế hộ ở các vùng nông thôn.